Dự án nhạc thể nghiệm Hình của nhạc là chương trình lưu trú và phòng thí nghiệm xúc tác đầu tiên dành riêng cho các hình thức âm nhạc mới.
Do Trung tâm Âm nhạc và Nghệ thuật Thể nghiệm Đom Đóm khởi xướng.
Dự án này thì có sự tài trợ của quỹ FamiLab của Hội đồng Anh Việt Nam nhằm phát triển các tác giả.
Và tạo ra các tác phẩm mới cho âm nhạc đương đại và thể nghiệm Việt Nam.
Và tối ngày 1 tháng 3 thì dự án này đã chính thức ra mắt tại Hà Nội.
Dự án nhạc thể nghiệm Hình của nhạc khởi động với phiên đầu tiên với tên gọi Kết nối di sản.
Dự án sẽ trao cơ hội cho 4 đến 5 nhạc sĩ hoặc nhóm nghệ sĩ trẻ làm việc có chiều sâu.
Với các loại hình, yếu tố đa dạng của năm loại hình ảnh âm nhạc và nghệ thuật sân khấu truyền thống của Việt Nam.
Dự án có sự đồng hành của các cố vấn nhạc sĩ có bề dày hoạt động và cách tiếp cận di sản đa dạng.
Để từ đó triển khai ý tưởng sáng tác và thực hiện tác phẩm âm nhạc mới.
Trong 6 tháng lưu trú, những tác phẩm mới hình thành sẽ được công diễn tại Hà Nội vào cuối kỳ lưu trú.
Các nhạc sĩ, nhóm nghệ sĩ có tác phẩm xuất sắc có cơ hội được chọn trình diễn tại Liên hoan nhạc mới Hà Nội hai.